Tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn của huyện Việt Yên và tỉnh Bắc Giang.
Cơ bản được kiểm soát, khoanh vùng.
Tuy nhiên thì trên địa bàn huyện Việt Yên còn hơn 60.000 lao động đang ở thuê trọ.
Và để nhằm đảm bảo an toàn cho người lao động, hạn chế nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Đồng thời góp phần giúp tỉnh Bắc Giang giảm bớt những khó khăn áp lực nhanh chóng.
Chiến thắng dịch bệnh, UBND tỉnh Lạng Sơn chủ động đề xuất phối hợp cùng với.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang triển khai chỉ đạo tổ chức đón người lao động của tỉnh có nhu cầu trở về địa phương.
Trong sáng nay, gần 700 công nhân lao động của tỉnh Lạng Sơn đã được đón tạm thời về địa phương.
Các trường hợp này đã đảm bảo các điều kiện an toàn về phòng chống dịch covid mười chín.
Số các công nhân này đều có nguyện vọng trở về địa phương là các trường hợp F0 đã được chữa khỏi bệnh.
Các trường hợp F1 đã hoàn thành thời gian cách ly tập trung, đủ điều kiện trở về cách ly tại nhà.
Các trường hợp công nhân đang ở trong vùng cách ly, giãn cách xã hội, cách ly y tế đã xét nghiệm RT PCR âm tính 3 lần trở lên.
Như vậy trong đợt 1 này, tỉnh Lạng Sơn đã tiếp nhận và đón 1.063 trường hợp người lao động đủ điều kiện về địa phương.
Cùng với tỉnh Lạng Sơn thì một số tỉnh cũng đã có kế hoạch cùng với tỉnh Bắc Giang để đón công nhân tạm thời trở về địa phương.
Riêng các huyện thành phố của tỉnh Bắc Giang cũng đã có kế hoạch đón hơn 16.000 công nhân của địa phương tạm thời trở về nơi cư trú.